Kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 tiếp tục làm việc với nội dung về công tác phòng ngừa.
Chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2017, công tác giải quyết khiếu nại.
Tố cáo của công dân và công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn mười chín.
Theo các báo cáo, công tác phòng ngừa chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm hai nghìn.
Đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ.
Tuy nhiên, nhiều loại hình tội phạm mới với thủ đoạn tinh vi đang xuất hiện ngày càng nhiều.
Đối với lĩnh vực tòa án, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cho rằng.
Bên cạnh những giải pháp mà ngành tòa án cần thực hiện trong thời gian tới.
Để bảo đảm tốt nhất công tác xét xử trong tình hình mới.
Quốc hội nên xem xét bỏ chỉ tiêu về các phiên tòa lưu động vì không còn phù hợp với tình hình hiện nay.
Về công tác thi hành án năm 2017, các khoản nợ các tổ chức tín dụng còn chưa cao.
Vẫn còn 29 công chức thi hành án vi phạm quy định pháp luật trong thi hành án.
Báo cáo thẩm tra về các nội dung trên.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga cho rằng.
Năm 2017, chính phủ các ngành các cấp đã có nhiều nỗ lực trong công tác phòng chống vi phạm pháp luật.
Song vẫn còn 7 nhóm tội phạm nguy hiểm ngày càng gia tăng, có tính chất nghiêm trọng.
Một trong những nguyên nhân của thực trạng này đó là sự buông lỏng quản lý.
Thậm chí là bảo kê cho tội phạm.
Bên cạnh đó, hiện vẫn còn gần 10 vụ chưa khởi tố bị can.
Trong đó có nhiều vụ gần hết hạn điều tra.
Do đó, các cơ quan liên quan cần.
Xem xét để tránh bỏ lọt tội phạm, làm oan sai người vô tội.
Về công tác phòng chống tham nhũng.
Cơ quan thẩm tra đánh giá một số biện pháp phòng ngừa tham nhũng còn hình thức, hiệu quả thấp.
Vì thế Quốc hội, Chính phủ cần xây dựng quy định về kiểm soát tài sản.
Thu nhập của mọi người trong toàn xã hội.
Tiếp tục hoàn thiện các quy định về minh bạch, kiểm soát tài sản.
Thu nhập của người có chức vụ, quyền hạn.
Quy định rõ chế tài xử lý đối với người kê khai tài sản không trung thực.